Ngày 1 tháng 8, Công an thành phố Cần Thơ tổ chức họp báo thông tin về việc triệt phá băng trộm tiệm vàng.
Ở các tỉnh thành khu vực đồng bằng sông Cửu Long và bắt 7 đối tượng.
Đây là băng nhóm chuyên đột nhập tiệm vàng bằng đường sông lớn nhất miền Tây vừa được triệt phá.
Chuyên án được Bộ Công an xác lập do Thiếu tướng Nguyễn Phi Hùng, Phó Tổng cục trưởng.
Tổng cục Cảnh sát làm trưởng ban, giao Công an thành phố Cần Thơ làm chủ công.
Ngày 31 tháng 7, ban chuyên án triệt phá băng trộm tiệm vàng, bắt khẩn cấp 5 đối tượng.
Trước đó vào lúc 2 giờ ngày 30 tháng 7, trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Cần Thơ.
Phối hợp với công an tỉnh Sóc Trăng bắt khẩn cấp hai đối tượng đang đột nhập vào tiệm vàng Mỹ Xuyên, Sóc Trăng.
Lực lượng đã thu giữ trên người hai nghi phạm là 7 lượng vàng.
Từ lời khai của hai nghi phạm này, công an đã bắt giữ thêm các đối tượng khác đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đang thuê trọ tại huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Theo cơ quan công an, phương thức và thủ đoạn của bọn trộm rất chuyên nghiệp và tinh vi.
Trước khi gây án, chúng khảo sát địa điểm, phương thức thực hiện và sử dụng vỏ lãi.
Có gắn động cơ công suất cao để gây án.
Khi trộm, bọn chúng trùm khẩu trang kín đầu và cổ, đeo găng tay vải để tránh sự theo dõi của camera.
Tại các tiệm vàng, dùng kiềm cộng lực để cắt khóa đột nhập vào lấy trộm vàng.
Hơn một năm qua có khoảng 20 tiệm vàng, cơ sở kinh doanh vàng ở đồng bằng sông Cửu Long bị trộm đột nhập.
Trong đó băng nhóm này khai nhận đã thực hiện được 6 vụ ở các tỉnh thành như Cần Thơ, Hậu Giang, Kiên Giang và Vĩnh Long.
Vụ việc hiện đang được cơ quan công an mở rộng điều tra làm rõ.